Số ca mắc hiện là 1.361, đồng thời không ghi nhận thêm ca bệnh ngoài cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến bệnh nhân số 1342, 1347, 1348 và 1349, thành phố Hồ Chí Minh đã truy vết lấy mẫu xét nghiệm cho gần 200 người có liên quan đến các bệnh nhân này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp.
Hồ Chí Minh HCDC cho biết sau khi phát hiện 4 ca nhiễm trong cộng đồng.
HCDC đã phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, truy vết và lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp tiếp xúc với 4 bệnh nhân này.
Trong sáng ngày hôm nay đã có 188 người phải xét nghiệm COVID-19 do có liên quan đến các ca bệnh này.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại, HCDC đã điều tra tổng số 2.532 trường hợp, trong đó có 861 trường hợp F1.
Hiện cơ quan y tế cũng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng trong sáng nay, một khu dân cư ở quận Gò Vấp cũng đang được cách ly do nghi ngờ một nữ tiếp viên hàng không dương tính với COVID-19.
Tuy nhiên, chiều cùng ngày, nữ bệnh nhân này được xác định âm tính và đang được tiếp tục theo dõi.